Sau khi xác định trường hợp dương tính, lực lượng chức năng đã ngay lập tức phong tỏa quanh khu vực sinh sống của F.
Đồng thời tiến hành truy vết xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Qua xét nghiệm đã phát hiện thêm 5 F, 5 ca này có địa chỉ tại xã Sài Sơn 2, thị trấn Quốc Oai 2, xã Thạch Thán 1.
Đáng chú ý, các ca dương tính được phát hiện đều là cán bộ công tác tại cơ quan gồm Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Công an huyện và Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai.
Từ 6 ca bệnh đầu tiên, lực lượng chức năng đã xác định được 177 F1.
Ngay trong ngày 24 tháng 10, tại Phú Thịnh, Sơn Tây cũng đã phát hiện một trường hợp bệnh nhân nam dương tính SARS-CoV-2 liên quan đến 6 F ban đầu.
Chuỗi lây liên quan đến ổ dịch tại Quốc Oai tiếp tục mở rộng.
Chỉ trong 24 giờ tiếp theo, lực lượng chức năng phát hiện 12 f.
Trong đó có 5 ca tại Quốc Oai, 6 ca tại Thanh Oai và 1 ca tại Hà Đông.
Qua điều tra xác định có tổng cộng 486 F1, 134 F2 và 1.108 người liên quan đến các ca bệnh đã được ghi nhận.
Ngày 26 tháng 10 tiếp tục ghi nhận thêm 11 ca F0 liên quan đến ổ dịch nóng nhất Hà Nội ở thời điểm hiện tại.
Đáng chú ý có thêm quận Ba Đình ghi nhận F.
Ổ dịch này. Đó là một người đàn ông sống tại Vĩnh Phúc.
Ba Đình là F1 của bệnh nhân PGM đã được tiêm hai liều vaccine.
Chỉ sau 3 ngày được phát hiện, chùm ca bệnh liên quan đến ổ dịch tại Quốc Oai đã ghi nhận 30 ca bệnh.
Lan rộng 5 quận huyện thị xã Quốc Oai 20, Thanh Oai 6, Hà Đông 2, Sơn Tây 1 và Ba Đình 1.
Phần lớn các bệnh nhân là người làm việc tại các cơ quan của huyện Quốc Oai, Thanh Oai.
cụ thể các bệnh nhân phân biệt là những người làm việc tại các cơ quan của huyện quốc oai thanh oai
Bố theo cơ quan làm việc và địa điểm ghi nhận như sau.
Công an huyện Quốc Oai 4, Tòa án nhân dân huyện Quốc Oai 6, Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai 1.
Công an thị trấn Quốc Oai 1, công an xã Liệp Tuyết 1, chi cục thi hành án huyện Quốc Oai 1.
Tòa án huyện Thanh Oai một và các khu vực khác mười năm.
Qua điều tra truy vết, cơ quan chức năng cũng xác định được 676 F1, Quốc Oai 495 ca, Thanh Oai 126 ca.
Hà Đông 2 ca, Sơn Tây 1 ca, các địa điểm khác 52 ca.
Người liên quan khác của các f đã được ghi nhận.
Quốc Oai cũng đã chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế và các phương án kịch bản.
Để đáp ứng kịp thời trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Huyện cũng nhiều lần phát thông báo khẩn tìm người từng đến các địa điểm có f.
Khuyến cáo tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện nghi ngờ như sốt, ho.
Họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm sars cov hai.
Cụ thể, theo ông Tuấn, nguồn lây có thể bắt nguồn từ một cán bộ Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Có nhà ở thị trấn Kim Bài, huyện Thanh Oai.
Người này đã lây cho vợ, hai con và hai hàng xóm.
Đối với ca bệnh là cán bộ Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai, hiện chúng tôi vẫn chưa xác định được họ lây từ đâu.
Đây là chùm ca bệnh phức tạp nhất Hà Nội hiện nay bởi các bệnh nhân là cán bộ tòa án, công an có lịch trình di chuyển nhiều nơi.
Lãnh đạo CDC Hà Nội thông tin.
Tính đến chiều ngày 25 tháng 10, trên địa bàn huyện Quốc Oai ghi nhận tổng số 14 trường hợp dương tính với covid mười chín.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án nhân dân huyện.
Huyện cũng đã truy vết được 4.783 trường hợp liên quan.
Trong số 14 trường hợp F có 8 trường hợp có hộ khẩu thường trú tại huyện Quốc Oai và 6 trường hợp ở địa phương khác.
Điều đáng lo ngại chính là số lượng trường hợp liên quan đến các ca f này rất lớn và liên quan đến nhiều địa phương.
Qua điều tra, huyện đã truy vết được 243 trường hợp F1, 1.400 trường hợp F2, 2.890 trường hợp F3 và 250 trường hợp liên quan khác.
Huyện Quốc Oai đã ra quyết định phong tỏa cách ly y tế đối với 7 khu vực có ca nhiễm covid mười chín.
Và ba trụ sở cơ quan nhà nước tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Đến nay, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho 100% cán bộ.
Viên chức, người lao động các cơ quan, đơn vị thuộc huyện và 100% người dân trong khu cách ly, phong tỏa.
Trong đó đã lấy 662 mẫu đơn, 837 mẫu gộp và thực hiện test nhanh cho những người có liên quan.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống được cập nhật thường xuyên liên tục.
Thưa quý vị, liên quan đến ổ dịch Quốc Oai, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội nhận định.
Đây là ổ dịch phức tạp, chưa rõ nguồn lây.
Và có rất nhiều F1.
Ổ dịch covid mười chín trên địa bàn huyện Quốc Oai hiện diễn biến phức tạp, chưa rõ nguồn lây.
Chưa rõ F trong khi F1 lại đông.
Vì vậy địa phương phải khẩn trương, nhanh chóng xác định được hết F1 khoa học, hợp lý.
Tránh lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Đồng thời địa phương cần tuyên truyền gia đình người dân thực hiện tốt các biện pháp.
Phòng dịch, không hoang mang, lo lắng.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội nói tại buổi làm việc với huyện Quốc Oai chiều 24 tháng 10.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cũng cho rằng.
Huyện Quốc Oai bước đầu kịp thời khoanh vùng, truy vết được các trường hợp liên quan.
Tuy nhiên đây là ổ dịch tương đối phức tạp, biến chủng virus mới, khả năng lây lan nhanh.
Nên tinh thần chỉ đạo của huyện phải có chiến lược đồng bộ.
Từ điều tra truy vết, cách ly, khoanh vùng dập dịch, đến tiêm chủng.
Và dịch đến đâu dập đến đó, hạn chế tối đa trường hợp F1 trở thành F.
Huyện cũng cần tiếp tục triển khai tiêm vaccine covid mười chín mũi hai.
Cho người tiêm mũi một đủ thời gian và tiêm mũi một cho các trường hợp.
Trong quá trình di biến động dân cư chưa tiêm.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai, tính đến 20 h ngày 24 tháng 10.
Ổ dịch trên địa bàn ghi nhận tổng cộng 12 ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó 7 ca được CDC Hà Nội công bố tối qua.
Ca chỉ điểm là người phụ nữ 40 tuổi trú tại xã Sài Sơn.
Ngày 21 tháng 10, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng đau đầu, sốt nhẹ.
Đến ngày 23 tháng 10, cùng chồng tới bệnh viện Đa khoa Quốc Oai khám.
Cả hai test nhanh dương tính.
CDC Hà Nội sau đó trả kết quả người vợ, khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Chưa bao giờ địa phương ghi nhận nhiều ca nhiễm như vậy.
Khiến người dân trong tâm dịch có phần hoang mang.
Hiện, huyện Quốc Oai tạm thời phong tỏa 5 khu dân cư và 3 đơn vị gồm trụ sở công an.
Tòa án nhân dân huyện và Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai.
Trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Hà Nội ghi nhận 4 166 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong đó có 1 615 ca cộng đồng và 2 551 người được cách ly.
Ngay sau khi phát hiện 7 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có cán bộ tòa án, thư ký, thẩm phán công tác tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Trưởng công an huyện Quốc Oai, trưởng công an thị trấn và bí thư đảng ủy thị trấn Quốc Oai.
Lực lượng chức năng đã lập hàng rào phong tỏa tạm thời trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Thành phố Hà Nội và nhiều địa điểm liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 mới phát hiện trong cộng đồng.
Sau khi xác định chùm lây nhiễm mới, Ban chỉ đạo, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai.
Đã triệu tập họp trực tuyến cả sáng và chiều với các xã, thị trấn để đánh giá tình hình.
Và triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh.
Sau khi tiếp nhận kết quả khẳng định 7 ca dương tính tại thị trấn Quốc Oai.
Xã Sài Sơn và xã Thạch Thán. Huyện đã liên hệ với CDC Hà Nội.
Và các cơ sở điều trị, đưa 7 f đến các cơ sở điều trị theo quy định.
Tính đến chiều 24 tháng 10, đã xác định 177 trường hợp F1, hiện đã được đưa đi cách ly tập trung.
Tại cơ sở cách ly ở trường Trung học phổ thông Quốc Oai, điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Mặt khác, huyện Quốc Oai đã tiến hành tạm phong tỏa những khu vực làm việc, nơi ở của các bệnh nhân.
Để phun khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm những người liên quan.
Cụ thể tại xã Thạch Thán tổ chức phong tỏa, cách ly y tế đối với 6 hộ dân xung quanh gia đình.
Có f tại xóm 11. Xã Sài Sơn tổ chức ba khu vực phong tỏa, cách ly y tế.
Khu 1 gồm 12 hộ dân xung quanh gia đình F, NPN tại xóm Tây, thôn Đà Phúc.
Khu 2 gồm 8 hộ xung quanh gia đình F NTT tại xóm Tân Hòa, thôn Đa Phúc.
Khu ba gồm 10 hộ xung quanh gia đình F NHT tại xóm 1 thôn Sải Khê, xã Sải Sơn.
Tại thị trấn Quốc Oai tổ chức khu vực phong tỏa cách ly y tế, gồm 10 hộ dân xung quanh gia đình F.
Ndd từ trung tâm dân số đến phòng tài chính kế hoạch.
Cùng với đó yêu cầu công an huyện, tòa án nhân dân huyện Quốc Oai.
Ubnd thị trấn Quốc Oai thực hiện phong tỏa tạm thời trụ sở đơn vị.
Gửi thông báo các địa điểm, thông tin ca mắc covid mười chín đến các cơ quan liên quan.
Các địa phương liên quan để phối hợp truy vết.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Lực lượng y tế đã truy vết được 269 F1, 760 F2 liên quan.
Ngày 25 tháng 10.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai đã ra thông báo khẩn.
Tìm người đến trụ sở tòa án nhân dân huyện từ ngày 11 đến ngày 24 tháng 10.
Theo thông báo của Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai.
Tất cả những người đã đến Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Từ ngày 11 tháng 10 đến 24 tháng 10 năm 2021.
Phải lập tức tự cách ly, hạn chế tiếp xúc.
Và liên hệ ngay với trạm y tế xã hoặc thị trấn nơi cư trú.
Để được tư vấn, hướng dẫn phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như sốt.
Ho, đau họng.
Khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi cư trú.
để được hướng dẫn và làm xét nghiệm sars cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Chủ tịch ubnd huyện Quốc Oai Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Sau khi phát hiện hai ca test nhanh dương tính.
Huyện đã chỉ đạo truy vết các trường hợp liên quan.
và lấy mẫu các trường hợp f nghi ngờ.
và các trường hợp F1 gửi CDC Hà Nội xét nghiệm.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 10, huyện Quốc Oai ghi nhận.
Tổng số 10 trường hợp dương tính với covid mười chín.
Và hai trường hợp f là người ngoài huyện.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Qua điều tra đã truy vết được 269 trường hợp F1, 760 trường hợp F2.
Hiện huyện đã tổ chức khoanh vùng, phun khử khuẩn môi trường.
Tạm thời phong tỏa, cách ly y tế đối với 12 hộ dân.
Xung quanh gia đình có f nghi ngờ.
Gắn biển thông báo tại nhà nơi có ca nghi ngờ dương tính với covid mười chín.
Đồng thời ban hành quyết định phong tỏa, cách ly 5 khu vực là nơi ở của các trường hợp f.
Tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung tại cơ sở cách ly tập trung.
Tại trường Trung học phổ thông Quốc Oai điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Chủ tịch ubnd huyện Quốc Oai cho biết, huyện sẽ thần tốc điều tra.
Truy vết, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan đến các f và các ca f nghi ngờ.
Hướng dẫn thực hiện cách ly và theo dõi y tế tại nhà đối với các trường hợp liên quan đến ca nhiễm covid mười chín.
Cùng với tăng cường giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn huyện.
Tổ chức ra soát, truy vết và lấy mẫu các f và những trường hợp liên quan đến các trường hợp nhiễm.
Không để sót F1, F2, các trường hợp ho, sốt, khó thở, các ca nghi ngờ.
Các trường hợp trở về từ các vùng, tỉnh, thành phố có dịch trở về địa phương.
Kịp thời thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ubnd huyện cũng yêu cầu các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp khẩn trương giả soát cán bộ.
Công nhân viên của đơn vị có liên quan đến các ca mắc covid mười chín hoặc tiếp xúc gần với các trường hợp f một.
Của các ca mắc covid mười chín để chủ động khoanh vùng, có phương án cách ly y tế.
Quản lý chặt chẽ khu cách ly tập trung, ra soát, phân luồng các đối tượng cách ly theo nhóm.
Và bố trí riêng khu vực cho các trường hợp F1.
Tách các trường hợp có cùng vị trí làm việc và nguy cơ tiếp xúc trong nhóm F1, F2.
Để chuẩn bị cho việc lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế và các phương án, kịch bản.
để đáp ứng kịp thời trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.